Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị can Cao Huy Huệ.
Chú phường tổ dân phố Chi Lăng, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Cao Huy Huệ là người lái máy xúc thuê cho gia đình anh Nguyễn Minh Đức, chú xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Do có thời gian sử dụng ma túy dẫn đến bị ảo giác nên Huệ cho rằng mình đã bị gia đình anh Đức bỏ bùa.
Vào tối ngày 25 tháng 2 năm 2020, Huệ cầm dao đến nhà tìm anh Đức để trả thù.
Thấy chị Trịnh Thị Hồng là vợ của anh Đức bế con nhỏ đang đứng trong nhà.
Sau khi tra hỏi anh Đức, Huệ đã dùng dao đâm nhiều nhát vào chị Hồng khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Huệ về nhà ném dao xuống ao nước.
Tại phiên tòa, xét thấy hành vi của Huệ đã trực tiếp xâm hại đến tính mạng sức khỏe của người khác.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huệ 18 năm tù giam về tội giết người.
Đồng thời buộc bồi thường 280 triệu đồng, cấp dưỡng 2 triệu 500 nghìn đồng một tháng để nuôi con của nạn nhân.